Tổng mức đầu tư dự án là hơn 400 tỷ đồng. Dự kiến việc xây dựng sẽ hoàn thành sau một năm.
Đoạn thi công có đường dẫn chiều dài 1,5 km, rộng 33 m và các nhánh cầu kết nối với tuyến đường trên cao từ hướng đường Cổ Linh.